Tính từ đầu năm 2019 đến nay, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 1.405 trường hợp mắc sởi.
Trong đó tuần từ ngày 27 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 61 trường hợp mắc sởi.
Bảy trường hợp mắc sốt xuất huyết, 4 trường hợp mắc tay chân miệng và một trường hợp mắc ho gà.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, so với tuần trước đó, số ca mắc mới các dịch bệnh đều giảm từ 4 đến 9 trường hợp trên một tuần.
Đặc biệt dịch bệnh sởi tiếp tục giảm mạnh.
Tuy nhiên, thời tiết nắng nóng và mưa nhiều như hiện nay là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Vì vậy người dân cần chủ động phòng chống dịch bệnh này.